Công trình Đại Thủy nông Hồ Kẻ Gỗ chính thức được khởi công trong niềm vui của hàng vạn đồng bào tỉnh Nghệ Tĩnh.
Lúc đầu công trình được chủ trương xây dựng trong vòng 10 năm, sau đó tỉnh Hà Tĩnh rút xuống 6 năm.
Tuy nhiên, với sự đồng lòng của cán bộ và nhân dân, đại công trình này đã được xây dựng hoàn thành trong vòng 3 năm.
Quá trình xây dựng công trình này được coi là một kỳ tích, giúp hồi sinh những mảnh đất khô cằn, làm thay đổi bộ mặt và cuộc sống của những làng quê nghèo.
Kẻ gỗ là đây bao năm đợi tháng chờ, nay vùng đá bạc đồi núi lô nhô, những dòng suối nhỏ theo sông về với biển, bỏ đồi hoang lại trong nắng trong mưa.
Chúng tôi về thăm hồ Kẻ Gỗ vào những ngày cuối tháng 3, đúng dịp kỷ niệm.
41 năm, công trình đại thủy nông này được khởi công xây dựng.
Lẫn trong tiếng máy cano nổ giòn vang giữa lòng hồ mênh mông và trong tiếng sóng xôn xao của làn nước xanh ngăn ngắt.
Những kỹ sư của công ty trách nhiệm hữu hạn thủy lợi Nam Hà Tĩnh, đơn vị trực tiếp quản lý, vận hành khai thác hồ Kẻ Gỗ.
Kể cho chúng tôi nghe về lịch sử ra đời của công trình đại thủy nông huyền thoại lớn nhất miền Bắc này.
Hồ Kẻ Gỗ.
Thuộc địa bàn xã Cẩm Mỹ, huyện Cẩm Xuyên, Hà Tĩnh, được biết đến là một công trình thủy lợi nổi tiếng, một danh lam thắng cảnh của Hà Tĩnh.
Với người dân Nghệ Tĩnh lúc đó, Nghệ An và Hà Tĩnh hiện nay, Hồ Kẻ Gỗ là minh chứng rõ nét cho công cuộc xây dựng và phát triển kinh tế của địa phương ngay sau khi đất nước vừa kết thúc chiến tranh.
Hồ Kẻ Gỗ đã được thực dân Pháp khảo sát xây dựng từ năm một.
1932, năm 1934 thì hoàn thành hồ sơ kỹ thuật.
đến năm một nghìn chín trăm ba mươi sáu
Pháp bắt đầu tiến hành làm thủy lợi. Nhưng rồi sau đó phải dừng lại vì chiến tranh thế giới thứ hai.
Tưởng mọi chuyện quên đi, nhưng ngày 15 tháng 6 năm 1957, khi về thăm và nói chuyện với cán bộ lãnh đạo tỉnh Hà Tĩnh.
Bác Hồ đã nhắc nhở Hà Tĩnh cần lục lại và nghiên cứu hồ sơ của kẻ gỗ.
Năm 1958, Viện Thiết kế Thủy lợi chính thức bắt tay vào nghiên cứu.
Đến năm 1971, công trình trọng điểm quốc gia này được Quốc hội khóa 5.
Chính thức biểu quyết nhất trí thông qua giữa thời điểm đất nước đang tập trung sức người, sức của cho giai đoạn cuối cùng của cuộc kháng chiến giải phóng miền Nam.
Để chuẩn bị cho việc khởi công thi công công trình.
Từ tháng 6 năm 1974, Hà Tĩnh đã thành lập hai công ty xây dựng thủy lợi trên 6.000 cán bộ.
Đội viên, thanh niên xung phong lao động không kể ngày đêm để cải tạo lòng hồ, khai thác vật liệu xây dựng, làm đường giao thông, kho tàng, bến bãi.
Chỉ trong vòng 6 tháng thi công, hơn 24.000 m2 kho tàng, bến bãi, 20 km đường giao thông được xây dựng phục vụ cho việc khởi công thi công công trình Đại Thủy Nông Hồ Kẻ Gỗ vào sáng ngày 26 tháng 3 năm 1900.
Sau 3 năm xây dựng, công trình phải đào đắp tới hơn 10 triệu mét khối đất đá, 90.000 mét khối bê tông các loại, 1.800 tấn sắt thép.
6 mét khối đá lát.
Và hơn 1.200 tấn thiết bị cơ khí để tạo ra hồ nước khổng lồ dài hơn 30 km.

Khi hoàng hôn bắt đầu buông xuống trên mặt hồ mênh mông, đền thờ cố Tổng Bí thư Lê Duẩn tọa lạc trên một hòn đảo nổi giữa hồ.
Hòn đảo này trước đây là đỉnh một ngọn đồi, khi hồ Kẻ Gỗ được xây dựng thì ngọn đồi biến thành hòn đảo nhỏ xinh xắn.
Con đường bậc tam cấp lên đền đều được lát bằng đá vững chãi. Kiến trúc ngôi đền giản dị, mộc mạc với những hàn cột lim chắc chắn.
Trong đền, tượng của cố Tổng Bí thư.
Nặng hơn 1 tấn bằng đồng nằm uy nghi ở ban thờ chính giữa. Hai bên là hai bàn thờ các anh hùng liệt sĩ và các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Nơi đây lưu giữ rất nhiều bức ảnh và tư liệu quý về cố Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Thắp nén nhang tri ân cố Tổng Bí thư, chúng tôi được ông Nguyễn Phi Danh, người ngày ngày dâng hương và trông coi ngôi đền kể.
Để có được công trình đại thủy nông này thì người dân nơi đây luôn nhớ công lao to lớn của cố Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Vì vậy, năm 2011, nhân dịp kỷ niệm 180 năm ngày thành lập tỉnh 1831-2011, tỉnh Hà Tĩnh đã quyết định đầu tư xây dựng đền thờ Cố Tổng Bí thư tại hòn đảo này.
Sau 3 năm xây dựng, đền thờ Cố Tổng Bí thư Lê Duẩn được khánh thành vào ngày 18 tháng 1 năm 2014, trở thành địa chỉ văn hóa tâm linh hấp dẫn khách du lịch trong nước và quốc tế.
Hòn đảo này là hòn đảo tự nhiên.
Trước khi mà cụ là về đây để là dự lễ khởi công thì cụ đã nghỉ tại hòn đảo này.
Và nhân dân địa phương ở đấy là thường gọi là đảo ông Lê Duẩn.
Sau đó là coi như là cũng là được là Sở Văn hóa và người nhà của cụ là đã là làm một cái miếu thờ nhỏ, và sau đó là năm 2007 thì làm một cái nhỏ, và đến năm 2013 thì làm cái lớn này là để là tri ân cụ, là coi như là đã là có cái.